Thưa quý vị và các bạn, bất tử là cách nói vui của cư dân mạng về một số người tiếp xúc với virus SARS-CoV-2 nhưng vẫn miễn nhiễm.
Tuy nhiên, lý giải nguyên nhân của nó là câu chuyện của khoa học. Mời quý vị cùng theo dõi.
Một trong những bí ẩn của COVID-19 là tại sao một số người dường như có khả năng miễn nhiễm mặc dù đã tiếp xúc với virus SARS-CoV-2.
Các nhà khoa học từ Đại học Hoàng gia London, Vương quốc Anh đã công bố kết quả của một nghiên cứu cho thấy các tế bào miễn dịch được tạo ra để chống lại bệnh cảm lạnh thông thường có thể bảo vệ cơ thể trước nguy cơ nhiễm SARS-CoV-2.
Khi bạn bị cảm lạnh, hệ thống miễn dịch tạo ra các kháng thể và lúc này tế bào T hay còn gọi là tế bào nhớ của hệ miễn dịch sẽ tìm kiếm và tiêu diệt các tế bào bị nhiễm bệnh.
Các tế bào T tồn tại trong cơ thể lâu hơn so với các kháng thể khác và giúp ngăn ngừa nhiễm cảm lạnh trở lại.
Virus corona là nguyên nhân gây ra 15-30% các trường hợp cảm lạnh.
Nghiên cứu mới này cho thấy các tế bào T tồn tại từ những lần cảm lạnh trước đó do nhiễm virus corona có thể chống lại sự lây nhiễm SARS-CoV-2.
Đây là một nghiên cứu quan sát được công bố trên tạp chí Nature Communication, một tạp chí khoa học đa ngành của Vương quốc Anh.
Nghiên cứu này được bắt đầu thực hiện vào tháng 9 năm 2020, thời điểm trước khi vaccine COVID-19 được tung ra.
Các nhà khoa học đã lấy mẫu máu của 52 người đang sống.
Cùng với những người có kết quả khẳng định dương tính với COVID-19 bằng xét nghiệm PCR.
Những người này được xét nghiệm PCR vào ngày thứ 1, thứ tư và thứ bảy của nghiên cứu.
Các nhà khoa học phân tích các mẫu máu này để tìm nồng độ tế bào T từ những lần nhiễm virus corona trước đó.
Một nửa số người trong nghiên cứu này sau đó có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, trong khi nửa còn lại không bị nhiễm bệnh.
Tiến sĩ Ria Kundu, Viện Tim và Phổi Quốc gia Hoàng gia Anh, tác giả của nghiên cứu cho biết.
Mức độ phơi nhiễm giữa hai nhóm có PCR âm tính.
Và PCR dương tính là tương tự nhau.
Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng những người không mắc SARS-CoV-2 có mức tế bào T phản ứng chéo.
Gross Receipts Details cao hơn đáng kể.
Các tế bào nhớ này sẽ nhắm vào các protein bên trong của virus SARS-CoV-2 và ngăn ngừa virus phát triển.
Tiến sĩ Arturo Casadevall, chủ nhiệm bộ môn vi sinh phân tử và miễn dịch học.
Trưởng y tế công cộng Johns Hopkins Bloomberg nhận xét.
Đây là một nghiên cứu nhỏ nhưng lại có những phát hiện rất thú vị và nhất quán với các dữ liệu khác.
Về việc đã từng nhiễm virus.
Corona có thể ảnh hưởng tới tính nhạy cảm của một người với COVID-19.
Tiến sĩ Casadevan nói thêm, nghiên cứu này cũng củng cố quan điểm rằng tiền sử miễn dịch của một cá nhân.
Và đặc biệt là tiền sử nhiễm các loại virus corona khác trước đó là một yếu tố chính trong việc xác định nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Tiến sĩ Simon Clark, phó giáo sư về vi sinh vật học tế bào Đại học Reading, Vương quốc Anh cho biết.
Sẽ là một sai lầm nghiêm trọng khi nghĩ rằng bất cứ ai gần đây đã bị cảm lạnh đều có thể không bị nhiễm COVID-19.
Bởi virus corona.
Chỉ chiếm 15-30% các trường hợp cảm lạnh.
Các chuyên gia khác cho biết, các biến số khác chẳng hạn như hệ thống thông gió cũng sẽ có tác động đến việc.
Những người trong nghiên cứu có nhiễm COVID-19 hay không.
Dù thế thì chúng ta cũng tuyệt đối đừng mong chờ vào cảm lạnh.
Đang bị cảm lạnh không có nghĩa là bạn có các tế bào T và tiêm chủng vẫn là cách bảo vệ tốt nhất.
Có thể chống lại sự lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Hãy đăng ký tiêm chủng để bảo vệ chính mình.